Kính chào quý vị.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự, vai trò đồng phạm đối với.
Tạ Hải Anh, sinh năm 1976, nguyên trưởng ban xuất khẩu lao động, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi ở hiện nay phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. 2.
Cao Việt Bách, sinh năm 1972, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BVA, nơi ở hiện nay phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Anh Dũng sinh năm 1953, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng.
Anh trai Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, nơi ở hiện nay, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh.
Bắc Ninh. 4. Trần Quốc Công, sinh năm 1982, Giám đốc Công ty Cổ phần Uy tín Toàn cầu, nơi ở hiện nay, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1979, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn định giá Simeco, nơi ở hiện nay, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty xi măng Hoàng Thạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam 6 bị can.
Các bị can gồm Nguyễn Việt Nga, trưởng ban kế hoạch chiến lược Tổng công ty xi măng Việt Nam.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược công ty xi măng Hoàng Thạch, Đỗ Hoàng Linh, trưởng phòng kỹ thuật công ty xi măng Hoàng Thạch.
Trần Trọng Khánh, Lê Quy Nhơn và Trần Ngọc Tân đều là cán bộ công ty xi măng Hoàng Thạch và Hoàng Ngọc Tâm là nhân viên công ty cổ phần tư vấn thương mại và công nghệ IMIC.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Lê Thành Long.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công ty xi măng Vincem Hoàng Thạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một trường hợp giữ chức Phó trưởng Văn phòng đại diện tạp chí Việt Nam hội nhập khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trụ sở tại tỉnh Đắk Lắk, mới học hết lớp 9 và sử dụng bằng cao đẳng giả.
Đó là một phụ nữ 35 tuổi trú tại huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cơ quan công an, bà này được tuyển dụng vào làm việc tại tạp chí Việt Nam Hội nhập từ năm 2017.
Tháng 10 năm 2020, người phụ nữ được bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng Văn phòng đại diện Tạp chí Việt Nam Hội nhập khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Tuy nhiên, qua xác minh của Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, bà chỉ học hết lớp 9.
Chưa tốt nghiệp trung học.
Cơ sở, không tham gia học và không tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2009, thông qua mối quan hệ xã hội, bà có được một tấm bằng giả của trường Cao đẳng Kinh tế Tp Hcm.
Từ đó bà này làm hồ sơ và làm việc tại tạp chí Việt Nam Hội nhập.
Chúng tôi cũng đã phát hiện một trường hợp có chức danh là Phó trưởng văn phòng đại diện của tạp chí Việt Nam Hội nhập khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Mà có trụ sở đóng tại thành phố Buôn Ma Thuột, chưa có bằng cấp 2 và cũng không tham gia học cấp 3.
Thế nhưng mà bằng.
Quan hệ xã hội, cô này mới tạo ra một cái bằng giả.
Và trên cơ sở lấy cái bằng trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, cô này đăng ký học đại học từ xa của trường Đại học Trà Vinh.
Thì qua công tác kiểm tra và xác minh thì chúng tôi cũng đã làm rõ về những cái hành vi hoạt động mua bán sử dụng bằng giả.
Và thực hiện các cái kê khai các lý lịch về tuyển dụng trong cái công tác báo chí của cái tạp chí Việt Nam Hội Nhập là trái quy định.
Sau khi có kết luận chính thức.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã trao đổi thông tin làm cơ sở để trường Đại học Trà Vinh ra quyết định hủy kết quả trúng tuyển, kết quả học tập.
Hủy quyết định công nhận tốt nghiệp, thu hồi bằng tốt nghiệp và bằng điểm đại học của người phụ nữ này.
Đồng thời Công an tỉnh Đắk Lắk cũng thông tin các vi phạm của bà cho tạp chí Việt Nam Hội nhập để có cơ sở xử lý.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk có văn bản giao Sở Thông tin và Truyền thông.
Các đơn vị liên quan xử lý các sai phạm theo quy định. Chúng tôi cũng mong muốn rằng là các cơ quan báo chí.

các đơn vị liên quan xử lý các sai phạm theo quy định

Việc cả hai còn khai nếu khi tạt sơn mà con nợ vẫn không trả thì sẽ dùng ổ khóa để khóa cửa nhà người thân con nợ, gây áp lực cho gia đình phải trả. Hiện lực lượng công an đang truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật. Vũ Thị Kim Phượng, giám đốc công ty Toàn Cầu đã nhập lậu nước giải khát hiệu Mirinda và nước giải khát hiệu Red Bull, ước tính tổng trị giá hàng hóa là gần 8,7 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Vũ Thị Kim Phượng, sinh năm 1985, trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước về tội buôn lậu. Theo cáo trạng, công ty Toàn Cầu có địa chỉ tại xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước do Phượng làm giám đốc.
Đã không khai báo trên hệ thống hải quan điện tử 30.000 thùng nước giải khát hiệu Red Bull từ Campuchia về Việt Nam.
Với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 6,3 tỷ đồng.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Khánh Bình tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật phương tiện để xử lý.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Kim Phượng 9 năm tù về tội buôn lậu.
Và phạt bổ sung số tiền 80 triệu đồng, đồng thời tuyên trả lại cho bị cáo số hàng hóa hợp pháp tương đương hơn 2,3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc dưới hình thức số đề.
Với tổng số tiền được xác định sơ bộ là khoảng 60 tỷ đồng, hoạt động trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Đang nói điều hành đường dây đánh bạc quy mô liên tỉnh này đa phần là nữ giới, hoạt động rất tinh vi xảo quyệt.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2022, Phạm Thị Thanh trú tại quận Hải Châu có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Đã câu kết với năm đối tượng khác hình thành đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức số đề.
Vào tối ngày 16 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng thu giữ gần 45 triệu đồng.
Ba điện thoại di động, bốn máy tính casio cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2022, mỗi ngày thu, nhận và chuyển tịch đề.
Từ đại lý khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam thông qua tin nhắn điện thoại.
Các trang mạng xã hội với số tiền đánh bạc từ 200 triệu đồng đến 500 triệu đồng.
Ước khoảng gần 60 tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Cục Hải quan Tp Hcm cho biết vụ án vận chuyển lượng lớn ma túy của 4 tiếp viên Vietnam Airlines.
Vừa bị triệt phá là hình thức phạm tội mới, vụ án nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Theo Cục Hải quan Tp Hcm, quy trình soi chiếu hành lý của các tiếp viên cũng như thành viên đoàn bay.
Cũng giống như đối với hành khách thông thường, động thái này của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong.
Kế hoạch tập trung cao điểm phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tập trung kiểm soát những người có tần suất di chuyển thường xuyên, đặc biệt là các tuyến đường.
Trọng điểm từ châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc để sàng lọc, kiểm tra có trọng tâm.
Trước đây những người có nghi vấn thường là những người có mối quan hệ phức tạp.
Khách nước ngoài, khách du lịch, nhưng giờ xuất hiện nhóm mới, trong đó có tiếp viên hàng không.
Do vậy, việc quản lý, sàng lọc, phân loại nghi can để đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Hiện Cục Hải quan Tp Hcm phối hợp với Công an Tp Hcm, Bộ Công an mở rộng điều tra.
Sáng nay, các tổ công tác thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt kiểm tra hành chính 13 điểm.
Kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn.
Toàn thành phố. Tại Cần Thơ, công ty F88 có trụ sở chính tại số 17B Cách mạng tháng 8.
Phường An Thới, quận Bình Thủy. Các tổ công tác thực hiện kiểm tra hành chính như việc lập sổ.
Quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm.
Đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất. Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản kiểm tra.
Ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, 13 tổ công tác của Công an tỉnh Tiền Giang gồm cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các địa phương.
Đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của.
Công ty F88 trên địa bàn tỉnh và đã phát hiện ra nhiều hành vi vi phạm.
Chuyển sang một thông tin khác, lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Bốn đối tượng đã đột nhập vào nhà trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Nguyễn Anh Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Tấn Hoàng Vũ và Phạm Trung Nguyên.
Đều trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Vào dạng sáng ngày 4 tháng 3, dùng kìm cộng lực cắt khung thép hàng rào.
Cắt khóa cửa, dùng khăn che camera rồi hai lần thực hiện hành vi đột nhập vào nhà.
Lục lọi trộm cắp tài sản khoảng 450 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã thu hồi được một phần tài sản bị chiếm đoạt.
Trả lại cho bị hại và đang tích cực mở rộng điều tra làm rõ để củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bài sáu lá ăn thua bằng tiền tại khóm 4 phường 7.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thành phố Sóc Trăng.
Phối hợp triệt xóa.
Ngày 17 tháng 3, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Khóm 4, phường 7, thành phố Sóc Trăng. Tại đây phát hiện 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tiến hành kiểm tra trên người các đối tượng và trên chiếu bạc.
Lực lượng công an phát hiện và lập biên bản tạm giữ 28 bộ bài.
Một điện thoại di động và số tiền gần 120 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp ở thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa diễn biến khá phức tạp, lực lượng công an thành phố đã triển khai nhiều kế hoạch.
Biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh, điều tra làm rõ nhiều vụ cướp giật.
Trộm cắp, đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường du lịch an toàn.
Phục vụ hiệu quả cho việc phát triển kinh tế du lịch của thành phố.
Hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ cướp giật có diễn biến rất nhanh vào ngày 28 tháng 2.
Tại khu vực chợ Xóm Mới, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Hai nữ du khách nước ngoài đang đi bộ trên đường thì bị hai đối tượng phía sau vượt lên giật chiếc túi xách.
May mắn là người phụ nữ đã giữ lại được chiếc túi nên không bị mất tài sản.
Cũng tại phường Tân Lập vào ngày 24 tháng 2, một nữ du khách người Hàn Quốc đã bị hai đối tượng.
Đi xe máy giật mất túi xách có nhiều tài sản bên trong.
Tập trung lực lượng tổ chức điều tra truy xét bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối ngày 28 tháng 2, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra hai vụ cướp giật trên.

Đột nhập vào những cái khu phòng trọ để mà trộm cắp tài sản.
Ban đêm thì là một số gia đình thì là cũng có sự mất cảnh giác.
Theo cơ quan công an, thời điểm sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp giật tài sản của người đi đường.
Nhất là tài sản của khách du lịch nước ngoài, tội phạm trộm xe máy, trộm đột nhập các nhà dân vào cả ban ngày lẫn ban đêm.
Có xu hướng diễn biến phức tạp, tính chất gây án manh động, liều lĩnh.
Có đối tượng sau khi trộm cắp được có liên hệ với nạn nhân yêu cầu chuộc tài sản.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Nha Trang đã có nhiều kế hoạch nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp.
Từ đầu năm đến nay, công an thành phố đã điều tra làm rõ 22 vụ, bắt giữ 40 đối tượng trộm cắp, cướp giật.
Riêng ở lực lượng hình sự chúng tôi cũng đã là tăng cường công tác phối hợp với công an các địa phương.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, quản lý đối tượng và khoanh vùng những đối tượng có tiền án tiền sự.
Và những đối tượng có những biểu hiện mà thực hiện những hành vi trộm cắp cướp giật.
Từ đó là sẽ có cái quản lý để mà xử lý kịp thời, xử lý những cái đối tượng mà sẽ thực hiện những hành vi trộm cắp, cướp giật.
Để chủ động đảm bảo an ninh trật tự, ngoài công tác nghiệp vụ tấn công trấn áp tội phạm.
Công an thành phố Nha Trang đang đẩy mạnh tuyên truyền cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho du khách.
Ngoài ra, các địa phương củng cố các lực lượng phối hợp với công an xã, phường.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.